Cũng tại tỉnh Đồng Tháp, Công an huyện Thanh Bình đang tiến hành làm việc đối với Nguyễn Phước Thọ và Trần Bình Tâm.
Cùng chú thị trấn Thanh Bình do có hành vi bình luận xúc phạm cơ quan nhà nước trên mạng xã hội.
Cụ thể vào ngày 11 tháng 3, Công an huyện phát hiện tài khoản Facebook do ông Trần Bình An quản lý sử dụng livestream một đoạn video clip.
Phản ánh chính quyền địa phương đến nhà yêu cầu ông An tháo gỡ phần bê tông lấn chiếm lòng lề đường.
Trong đoạn video clip thu hút đông đảo lượt người xem kèm nhiều bình luận trái chiều.
Qua đó phát hiện hai tài khoản Facebook của hai người trên bình luận nội dung tục tĩu, xúc phạm uy tín của cơ quan nhà nước.
Qua làm việc, hai đương sự đã nhận thức được hành vi sai trái khi bình luận có lời lẽ xúc phạm lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Công an huyện đang củng cố hồ sơ và xử lý theo quy định của pháp luật.